Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Cục Quản lý thị trường tp Hồ Chí Minh.
Vừa kiểm tra phát hiện một kho thuốc điều trị kit xét nghiệm COVID-19 không rõ nguồn gốc tại quận Bình Tân.
Thời điểm kiểm tra, người đại diện pháp luật của công ty ADN Scare là Nguyễn Thanh Thảo không xuất trình được giấy tờ liên quan đến nguồn gốc, xuất xứ của lô hàng.
Qua làm việc, Thảo khai mua kit xét nghiệm và thuốc điều trị COVID-19 của một người Campuchia thông qua mạng xã hội.
Sau khi chuyển tiền, người bán sẽ giao hàng đến tận nhà hoặc là gửi cho nhà xe để Thảo tới nhận.
Riêng số cồn sát khuẩn Thảo khai được công ty sản xuất nhưng không xuất trình được giấy phép sản xuất kinh doanh mặt hàng này.
Hiện lực lượng chức năng đang kiểm đếm số hàng hóa trên để xử lý theo quy định của pháp luật.